Rạng sáng ngày 4 tháng 8, Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã phát hiện một quán karaoke trên địa bàn phường Duy Hải, thị xã Duy Tiên.
Do Đàm Quý Hợi trú tại địa phương làm chủ, vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Tại quán karaoke, công an thị xã Duy Tiên phát hiện 14 trường hợp gồm 7 nam và 7 nữ.
Chú ở tỉnh Hà Nam, Bắc Giang, Điện Biên, Sơn La đang tụ tập hát karaoke.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ quán không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến hoạt động kinh doanh karaoke.
Qua test nhanh, các đối tượng trên đều âm tính với ma túy và âm tính với SARS-CoV-2.
Hiện công an thị xã Duy Tiên đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định đối với cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke này.
Và các trường hợp cố tình tập trung đông người vi phạm các quy định về phòng chống dịch.